Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị cấp cao đặc biệt trực tuyến ASEAN Cộng 3.
Về ứng phó với dịch bệnh COVID-19.
Hội nghị có sự tham gia đầy đủ của lãnh đạo 10 nước thành viên ASEAN.
Và các nước là Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Tổng thư ký ASEAN, Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Chúng ta đang phải đối mặt với những thách thức chưa từng có.
Trong đó có các nước ASEAN cộng 3 do dịch bệnh COVID-19 gây ra.
Phát huy tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng.
Cộng đồng ASEAN đang hợp tác chặt chẽ với các đối tác và cộng đồng quốc tế để ngăn chặn đại dịch.
Thủ tướng trông đợi hội nghị sẽ đạt được những kết quả quan trọng.
Khẳng định cam kết quyết tâm ở cấp cao nhất của các nước ASEAN cộng ba.
Tăng cường phối hợp, ứng phó hiệu quả và sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Khôi phục sự ổn định kinh tế và xã hội, bảo đảm cuộc sống bình yên cho người dân.
Và vai trò của nước Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc là rất quan trọng.